Kính chào quý vị. Theo tin từ Công an quận Đống Đa, Hà Nội, thì người điều khiển phương tiện ô tô 4 chỗ liên quan đến vụ tai nạn khiến 8 người bị thương đã bị tạm giữ.
Trước đó vào khoảng 22 h 15 phút ngày 12 tháng 8, xe ô tô biển kiểm soát 30H75803 đã bất ngờ lao vào cây xăng tại số 111 đường Láng, phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, đâm hàng loạt xe máy và nhân viên cây xăng.
Rất may dù sự việc xảy ra trong khu vực cây xăng nhưng không gây ra cháy nổ.
Ngay khi tiếp nhận thông tin, Công an phường Thịnh Quang, các đơn vị nghiệp vụ của Công an quận Đống Đa đã tiến hành bảo vệ hiện trường.
Các nạn nhân được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Theo một số nhân chứng, người điều khiển xe ô tô có dấu hiệu sử dụng thức uống có cồn vượt quá quy định cho phép và hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.